Liên quan đến dự án thu hồi đất bồi thường hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chiều nay, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Đã ký quyết định phê duyệt điều chỉnh dự án.
Theo đó, dự án được điều chỉnh giảm hơn 3.600 tỷ đồng.
Theo quyết định, phạm vi thực hiện dự án được điều chỉnh bao gồm đất xây dựng sân bay là 5.000 hectare.
Và đất tái lập hạ tầng ngoài ranh giới sân bay là hơn 32 hectare.
Đối với tổng mức đầu tư, điều chỉnh giảm tổng mức đầu tư từ gần 23.000 tỷ đồng xuống còn hơn 19.000 tỷ đồng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục thực hiện.
Theo đúng trách nhiệm được giao của chủ đầu tư, trong đó thực hiện việc điều chỉnh các dự án thành phần tương ứng nếu có.
Tổ chức triển khai thực hiện các bước tiếp theo của dự án theo đúng quy định pháp luật.
Bảo đảm tiến độ bàn giao đất để đầu tư xây dựng sân bay Long Thành.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp và hướng dẫn Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình thực hiện việc thu hồi, bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch triển khai quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về đề án tạo nguồn cán bộ cho chức danh bí thư đảng ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã trên địa bàn.
Nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ có năng lực, uy tín, bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức, năng động.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới khi thực hiện thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Việc tạo nguồn sẽ được thực hiện theo các nội dung gồm thành lập ban chỉ đạo, tổ giúp việc đề án tạo nguồn.
Tuyển chọn và phê duyệt danh sách cán bộ tham gia đề án, đào tạo, bồi dưỡng đối với cán bộ thuộc đề án.
Đánh giá cán bộ thuộc đề án, thực hiện công tác cán bộ đối với chức danh bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, xã và đối với cán bộ thuộc đề án, nâng cao chất lượng bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã đương nhiệm.
Thực hiện đề án sẽ góp phần vào việc phát hiện, tạo nguồn, đào tạo, bồi dưỡng, quy hoạch, giới thiệu ứng cử.
Bổ nhiệm cán bộ cho chức danh Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, xã giai đoạn
Bảo đảm sự kế thừa, chuyển giao thế hệ một cách liên tục và vững chắc.
Thưa quý vị, thời điểm này học sinh lớp 12 đang chuẩn bị làm hồ sơ và đăng ký vào các trường đại học.
Với mục tiêu tăng cơ hội chọn đúng ngành, đúng nghề của học sinh lớp 12 từ hướng nghiệp đúng đắn.
Tập đoàn Aptech Việt Nam phối hợp cùng các trường trung học phổ thông tại Hà Nội.
Chuyên gia từ Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức ngày hội 2K6 Hiểu mình, biết nghề, chọn trường chuẩn.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đang đến rất gần, cũng là lúc mà tất cả các thí sinh đều rất cần được định vị lại mục tiêu của cuộc thi lớn nhất đời mình.
Là làm sao để chọn được đúng trường, đúng nghề.
Mà về sau có sự nghiệp vững vàng, mức lương cao thay vì chọn đại một trường.
Nhằm giúp phụ huynh thí sinh có phương pháp chọn trường, chọn ngành chuẩn.
Ngày hội tư vấn hướng nghiệp 2024 được tổ chức với mục tiêu giúp phụ huynh, thí sinh nắm bắt được những thông tin quan trọng.
Về những thay đổi của kỳ thi 2024 do trực tiếp chuyên gia hướng nghiệp của Bộ Giáo dục và Đào tạo tư vấn.
Cùng với đó, các đại diện doanh nghiệp đưa ra các góc nhìn chân thực về nhu cầu tuyển dụng và xu thế ngành nghề trong tương lai.
Các chuyên gia của chương trình cũng giúp các bạn trẻ tìm hiểu và ứng dụng một số phương pháp khoa học trên thế giới.
Để phân tích, xác định sở trường, thế mạnh của bản thân, làm nền tảng cho việc chọn ngành.
Ngày 11 tháng 5, Hội Doanh nghiệp trẻ tỉnh Hà Nam tổ chức Đại hội Doanh nghiệp trẻ của tỉnh lần thứ 5, nhiệm kỳ 2019.
Trong nhiệm kỳ 2024-2029, Hội Doanh nghiệp trẻ tỉnh Hà Nam xác định mục tiêu.
Phát huy tối đa tinh thần đoàn kết, tập hợp rộng rãi các nhà doanh nghiệp trẻ trong tỉnh và tổ chức hội.
Nhằm xây dựng tổ chức hội ngày càng lớn mạnh, hoạt động chuyên nghiệp và hiệu quả.
Ứng dụng chuyển đổi số, khoa học công nghệ trong sản xuất kinh doanh, quản trị và nâng cao chất lượng hoạt động của doanh nghiệp hội viên.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng kỹ năng lãnh đạo, phát triển tổ chức cho các doanh nghiệp hội viên.
Tăng cường liên kết vùng, tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại, giao lưu trao đổi kinh nghiệm giữa Hội Doanh nghiệp trẻ tỉnh Hà Nam.
Và Hội Doanh nhân trẻ các tỉnh trong cả nước.
Những ngày này, nông dân tại vùng đồng bằng sông Cửu Long đang khẩn trương thu hoạch dưa hấu mùa nghịch.
Do đang vào thời điểm những ngày nắng nóng nên dưa hấu rất hút hàng, giá cũng tăng cao hơn so với những tháng cùng kỳ năm ngoái.
Theo người dân tại Hậu Giang, dưa hấu được thương lái vào tận rẫy mua với giá từ.
5 đến 6 ngàn đồng một ký, cao hơn cùng thời điểm năm ngoái khoảng 2.000 đồng một ký.
Năng suất dưa hấu bình quân đạt từ 2 đến 2,5 tấn một công, với tổng chi phí trồng dưa vào khoảng 4 triệu đồng.
Với giá bán và năng suất như hiện tại, nông dân trồng dưa hấu mùa nghịch cho lợi nhuận từ 7 đến 8 triệu đồng một công.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, nông dân trồng dưa hấu mùa nghịch là mô hình truyền thống tại huyện Phụng Hiệp hàng chục năm qua.
Năm nay, người dân xuống giống khoảng 70 hecta với các giống có chất lượng và năng suất cao như Thành Long, Mặt Trời Đỏ, Hắc Mỹ Nhân, ước tính sản lượng đạt khoảng 1.000 tấn.